Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Cơ chế quản lý vận tải đường bộ dưới góc nhìn của doanh nghiệp vận tải, doanh nghiệp bến xe.
Theo ý kiến của nhiều doanh nghiệp kinh doanh lĩnh vực này.
Chính sách và cơ chế quản lý hoạt động kinh doanh vận tải đường bộ ở Việt Nam hiện đã và đang bộc lộ nhiều bất hợp lý.
Do đó chưa phát huy được hết tiềm năng của doanh nghiệp, gây ảnh hưởng đến các hoạt động khác trong nền kinh tế.
Nhiều bất cập đã được bàn thảo khá lâu, ví dụ như các điều kiện kinh doanh đối với vận tải tại Nghị định 86.
Hoặc cũng có những bất cập ít được nhắc tới nhưng tác động rất đáng kể.
Ví dụ, điều kiện đối với các dịch vụ hỗ trợ vận tải như kinh doanh bến xe, môi giới vận tải điện tử đã được các doanh nghiệp đóng góp ý kiến.
Theo các hiệp hội và doanh nghiệp, khi ban hành chính sách, các cơ quan quản lý cần nhìn vào thực tế những bất cập đang tồn tại để đưa ra quy định phù hợp hơn. Chúng ta đổi mới hay là sửa đổi làm tăng.

Đều có ý kiến đấy, tức là khẳng định cái hoạt động mà kinh doanh hợp đồng điện tử là không có, nó chỉ là phương thức giao dịch.
Và nó thực chất là cái kinh doanh taxi với một cái quy trình điều hành quản lý của Grab là như taxi.
Đều đã có ý kiến của các chuyên gia, của các hiệp hội cũng nói mãi, nhưng mà cái sự tiếp thu thì không có.
Tức là cứ mỗi một lần sau khi trao đổi đóng góp xong thì sau đó chúng ta lại có một cái bản dự thảo gần giống như cũ.
Và những cái thay đổi nó lại là ẩn khuất chỗ này chỗ khác, nó không thể hiện được.
Nhiều doanh nghiệp kiến nghị cơ quan quản lý nhà nước cần ban hành các quy định.
Sao cho các loại hình kinh doanh vận tải hàng hóa cạnh tranh công bằng, lành mạnh.
Hạn chế tình trạng chèn ép, chở quá khổ, quá tải, san tải hoặc lách luật.
gây phương hại cho môi trường kinh doanh và quyền lợi của người dân.